Hôm nay, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cabin một chiếc xe tải bốc cháy khiến một nam thanh niên tử vong.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, người dân ở trước một kho hàng phường Bình Hòa, thành phố Thuận An phát hiện đầu một chiếc xe ô tô tải đang đỗ bên đường bốc cháy dữ dội.
Nghi có người bên trong, mọi người cố gắng dập lửa và phá cửa để cứu người, nhưng do cửa khóa lửa cháy lớn nên nỗ lực cứu người bất thành.
Sau khi lửa được dập tắt, phát hiện một thi thể bị chết cháy trên cabin chiếc xe tải. Nạn nhân ban đầu được xác định là 28 tuổi, quê ở Phú Yên. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.